Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào.
Các tỉnh thành khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ nhiệt độ giảm thấp.
Nhiệt độ tại các khu vực trong đêm 20 tháng 12 và ngày 21 tháng 12 đều xuống thấp.
Trung bình từ 15 đến 18 độ C, có nơi dưới 14 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi, trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
sau có mưa nhỏ vài nơi.
Thủ đô Hà Nội đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
sau có mưa nhỏ vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 18 độ C, cao nhất từ 18 đến 20 độ C.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 2 đến cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Vịnh Bắc Bộ gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.